Bộ Giao thông Vận tải đã có thông báo hướng dẫn khá cụ thể về việc hoạt động các phương tiện công cộng đối với các tỉnh thành.
Theo phân loại nguy cơ dịch bệnh COVID-19, hiện nay Hà Nội thuộc nhóm 1, nhóm có nguy cơ cao.
Nếu sau ngày 22 tháng 4, Hà Nội chưa được ra khỏi nhóm nguy cơ cao, xe khách liên tỉnh ra vào Hà Nội sẽ chưa được hoạt động vào dịp lễ.
Quy định này được áp dụng cho toàn bộ 12 địa phương thuộc nhóm nguy cơ cao và 16 địa phương thuộc nhóm nguy cơ.
Các địa phương còn lại thuộc nhóm 3, nhóm nguy cơ thấp sẽ được vận chuyển hành khách liên tỉnh trong phạm vi nhóm nhưng vẫn phải đáp ứng các yêu cầu về phòng chống dịch.